Tại xóm 11 xã Nghĩa Mai, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An đã xảy ra cháy rừng, thiêu rụi khoảng 7 hectare rừng phòng hộ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, UBND huyện Nghĩa Đàn đã có mặt tại hiện trường, trực tiếp chỉ đạo chữa cháy.
Tuy nhiên do địa hình đồi núi nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng chữa cháy đã phải dùng máy thổi gió, máy cưa để làm đường băng cản lửa, ngăn đám cháy lan ra các khu vực xung quanh.
Sau hơn 9 giờ, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế.
Ngành kiểm lâm đã bố trí lực lượng trực tại hiện trường, phòng không cho đám cháy bùng phát trở lại.